Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa đề xuất điều chỉnh bổ sung dự toán.
Chi ngân sách trợ giá xe buýt năm 2020, theo đó tăng hơn 161 tỷ đồng.
So với dự toán được giao trước đó.
Lý do đề xuất tăng dựa trên sản lượng đặt hàng, đấu thầu năm 2020.
Chỉ đạt khoảng 32,67 hành khách trên một chuyến.
Thay vì 44,5 hành khách trên một chuyến như dự kiến.
Khiến tổng doanh thu giảm hơn 271 tỷ đồng.
Ngoài ra hoạt động vận chuyển đưa rước học sinh.
Sinh viên cập nhật phần dự phòng phí đều giảm so với dự toán.
Sở Giao thông Vận tải cho rằng nếu vẫn giữ chi ngân sách lĩnh vực trợ giá xe buýt.
Là 1.150 tỷ đồng thì hệ thống xe buýt chỉ hoạt động được đến giữa tháng 11 năm 2020.
Hoặc cần phải giảm xuống còn 85% số chuyến.
Điều này ảnh hưởng đến nhu cầu đi lại của người dân.
Do vậy, kiến nghị thành phố xem xét, bổ sung dự toán.
Chi ngân sách nhà nước trợ giá xe buýt năm 2020 tăng thêm 161 tỷ đồng.